Chiều tối ngày hôm nay, bão Rai sẽ đi vào Biển Đông.
Và trở thành cơn bão số 9 trong mùa mưa bão năm nay.
Đến trưa chiều mai, bão số 9 sẽ ở trên vùng biển phía bắc quần đảo Trường Sa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, 14, giật cấp 17.
Sau đó bão số 9 sẽ có hướng di chuyển phức tạp.
Tiến về ven biển Trung Bộ rồi đổi hướng lên phía Bắc.
Cường độ của bão sẽ giảm dần trong thời gian tới.
Tuy nhiên, quý vị và các bạn cần liên tục cập nhật những thông tin dự báo mới nhất.
Để có phương án phòng chống đảm bảo an toàn về người và tài sản.
Do ảnh hưởng của bão kết hợp với khối không khí lạnh.
Ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có gió mạnh dần lên cấp 7, cấp 8, giật cấp 10.
Ở vùng biển phía đông, khu vực giữa Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Có gió mạnh dần lên cấp 8 đến cấp 10, sau tăng lên cấp 11.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, 14, giật cấp 17.
Sóng biển cao từ 8 đến 10 mét, biển động dữ dội.
Quay trở lại với những thông tin thời tiết trên đất liền.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh tăng cường.
Nên mức nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở Bắc Bộ.
Giảm xuống ngưỡng là từ 13 đến 16 độ.
Vùng núi thấp hơn, nhiều nơi núi cao còn dưới 10 độ.
Nhiệt độ thấp nhất sẽ tiếp tục kéo dài trong những ngày tới.
Còn ban ngày trời có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ cao nhất giao động ở ngưỡng là từ 19 cho đến 22 độ.
Tại Trung Bộ, dưới tác động tăng cường trở lại của khối không khí lạnh.
Mưa sẽ xuất hiện trở lại.
Vùng mưa tập trung chủ yếu ở các tỉnh.
Từ Hà Tĩnh trở vào đến Khánh Hòa.
Dự báo từ đêm mai trở đi.
Ngoài không khí lạnh, nơi đây còn chịu ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 9.
Nên mưa gia tăng.
Người dân đề phòng các hiện tượng thời tiết nguy hiểm do mưa lớn kéo dài gây ra.
Với khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên.
Dự báo trong 24 giờ tới vẫn phổ biến là ít mưa.
Ngày trời nắng với nhiệt độ cao nhất tại Tây Nguyên.
giao động là từ 24 đến 27 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Còn khu vực Nam Bộ là từ 28 đến 31 độ.
Dự báo từ đêm mai, khu vực Tây Nguyên có khả năng mưa gia tăng.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu xa cơn bão số 9.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội.
Tại đây đêm và sáng nhiều mây, có sương mù, trời rét.
Gió đông bắc mạnh cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ là từ 14 đến 22 độ.